Với mong muốn làng biển quê mình được sạch đẹp, không bị ô nhiễm do rác thải.
Anh Đinh Tý ở xã Nhân Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã tự đứng ra đầu tư, kêu gọi hỗ trợ thu gom rác thải trên địa bàn.
Việc làm của anh Tý bước đầu đã thay đổi nhận thức của người dân và được chính quyền nhân dân ủng hộ.
Bà con quý mến và trân trọng tấm lòng của anh nên đã gọi anh là người vác tù và hàng tổng, bảo vệ môi trường làng biển.
Đây là công việc hàng ngày của anh Đinh Tý ở xã Nhân Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Hơn 2 tháng nay, một mình anh Tý đã nỗ lực không ngừng nghỉ để thu gom rác thải ở tất cả các sông, hồ, kênh mương và trong các khu dân cư đông đúc.
Bất kể ở đâu có rác là anh có mặt. Để cải thiện ý thức của người dân là tôi là phải là cầm quào, rồi là cầm sên, rồi cầm tất cả những dụng cụ để gọi là tôi đi mất.
anh đinh tý đã nỗ lực không ngừng nghỉ để thu gom rác thải ở tất cả các sông hồ kinh mương và trong các khu dân cư đông đúc
Từng đi xuất khẩu lao động ở nhiều nước như Đức, Hàn Quốc, Đài Loan rồi trở về quê hương.
Anh Đinh Tý thấy ý thức bảo vệ.
Môi trường của một số người dân quê mình còn hạn chế, rác thải xả tùy tiện.
Anh đã quyết định bỏ tiền túi mua thùng rác, in các bảng tuyên truyền, kêu gọi bảo vệ môi trường.
Thuê máy xúc khơi thông dòng chảy dòng sông và thu gom rác lưu cữu dưới nước.
Đồng thời kêu gọi con em lao động xa quê và người dân trong xã quyên góp hỗ trợ thu gom rác thải.
Làm sạch môi trường nơi mình sinh sống.
Tương lai của xã nhà sẽ là thành một xã điểm du lịch, nên chỉ là cái công tác vệ sinh môi trường đó rất quan trọng.
Anh Tý anh vẫn vào cuộc với địa phương để rồi là vận động bà con nhân dân nâng cao cái ý thức và trách nhiệm.
Bảo vệ môi trường của địa phương trong thời gian tới là được tốt hơn.
Sắp tới đây sẽ xã hội hóa để làm tốt cái công tác vệ sinh môi trường này.
Việc làm ý nghĩa của anh Tý không chỉ thay đổi diện mạo của địa phương.
Mà còn góp phần giúp người dân xã Nhân Trạch dần thay đổi suy nghĩ và ý thức hơn.
Trong việc giữ gìn, bảo vệ môi trường.
Người dân ở nơi đây gọi anh là người ăn cơm nhà vác tù và hàng tổng, bảo vệ môi trường làng biển.